Hội nghị tổng kết đề án đẩy mạnh các hoạt động học tập suốt đời trong các thư viện, bảo tàng, nhà văn hóa, câu lạc bộ đã được diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Thông qua việc tổng kết đề án, nghiên cứu hoàn thiện và nhân rộng những mô hình tổ chức phục vụ học tập suốt đời tại các thư viện, bảo tàng, nhà văn hóa, câu lạc bộ đa dạng hiệu quả.
Phù hợp với điều kiện và đặc thù của từng vùng miền, địa phương trên cả nước, góp phần xây dựng đời sống văn hóa của nhân dân, phục vụ đắc lực cho công tác thông tin tuyên truyền của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời, các đại biểu tại hội nghị thì cũng đã đề xuất kế hoạch tiếp tục thực hiện đề án trong những giai đoạn tiếp theo.